Trong sáng nay, sau khi những hình ảnh đăng tải về việc người dân chen chúc ùn ùn đổ về Viện Kiểm định Quốc gia Vaccine và Sinh phẩm Y tế để nhận mẫu xét nghiệm COVID-19 vào ngày hôm qua.
Đơn vị này đã tạm ngừng việc xét nghiệm COVID-19 từ sáng nay.
Hàng chục người dân đến làm xét nghiệm COVID-19 từ sáng sớm đành bùi ngùi quay trở về khi nhận thông tin dừng xét nghiệm tại đây.
Cũng từ 0 giờ ngày hôm nay, ngày 22 tháng 7, hệ thống bệnh viện phòng khám Medlatec tại Hà Nội cũng đã tạm dừng xét nghiệm COVID-19 bằng phương pháp test nhanh.
Và PCR đối với đối tượng khách hàng lẻ nhưng không áp dụng với nhóm khách hàng lẻ đến khám chữa bệnh theo bệnh lý, khách hàng theo các đơn vị và khách hàng tại các tỉnh.
Những giải pháp chặt chẽ này đã được áp dụng nhằm giảm thiểu tối đa nguy cơ lây nhiễm trong cộng đồng với việc tụ tập đông người tại các điểm lấy mẫu.